Tại Hà Nội, tạp chí điện tử Da Cam thuộc Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Phối hợp cùng với các cơ quan hiệu quan tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật.
Vinh danh những tấm lòng hảo tâm đã đồng hành cùng với chương trình.
Hỗ trợ sinh kế cho nạn nhân chất độc da cam Việt Nam lần thứ nhất năm hai nghìn mười chín.
Với mong muốn hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam có thêm điều kiện phát triển kinh tế.
Ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo. Trong tháng 9 năm 2000.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã cùng ban tổ chức chương trình.
Hỗ trợ sinh kế cho nạn nhân chất độc da cam Việt Nam và các nhà tài trợ đi thăm, tặng quà.
Cho nạn nhân chất độc da cam ở các tỉnh thành phố như Hà Nội, Hải Dương, Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Trị.
Với tổng số tiền 645 triệu đồng.
Các phần quà giá trị vật chất tuy không lớn nhưng đây là tấm lòng tình cảm.
Nghĩa cử cao đẹp là sự tri ân của cộng đồng đối với nạn nhân chất độc da cam.